Triều Tiên xác nhận là đã tiến hành cuộc diễn tập phòng thủ tên lửa hành trình chiến lược vào rạng sáng ngày 23 tháng 2.
Nhằm thể hiện trạng thái sẵn sàng chiến đấu của lực lượng tác chiến hạt nhân của nước này.
Triều Tiên đã phóng 4 tên lửa hành trình chiến lược Hwasa 2 từ thành phố Kim Cheok ra vùng biển phía đông nước này.
Các tên lửa đã đánh trúng mục tiêu trên biển sau khi di chuyển 2.000 km trong khoảng thời gian 10.000 giây.
Cuộc diễn tập diễn ra trong bối cảnh căng thẳng đang gia tăng trên bán đảo Triều Tiên.
Khi trong một tuần qua, Bình Nhưỡng đã hai lần phóng tên lửa đạn đạo.
Trong đó có một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM, gây quan ngại cho cộng đồng quốc tế.